Thưa quý vị, thông tin từ Công an tỉnh Bắc Ninh xác nhận trên quốc lộ 18 đoạn qua xã Ngọc Xá, huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh.
Vào tối ngày hôm qua đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng đã làm ít nhất 3 người tử vong và 2 người khác bị thương.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 20 h 30 phút cùng ngày, nhiều nhân chứng cho biết một xe máy sang đường bất ngờ bị xe phân khối lớn đi tốc độ cao.
Đâm trúng văng ra và va chạm với một xe máy đi bên cạnh. Hậu quả ba người tử vong tại chỗ, hai người khác bị thương được đưa đi cấp cứu.
Ngay sau khi nhận được thông tin, Công an tỉnh Bắc Ninh đã chỉ đạo phòng cảnh sát giao thông cùng với công an huyện Quế Võ.
Bảo vệ khám nghiệm hiện trường, tử thi và điều tra làm rõ vụ việc này.
Còn tại tỉnh Đắk Lắk, hai đối tượng là Trần Nam Giang ở huyện Cư Mờ Ga và Trần Văn Hiệp ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Đã tham gia một vụ đánh nhau trước quán bar.
Đã khiến cho một người tử vong và hiện đã bị công an thành phố Buôn Ma Thuột tạm giữ hình sự.
Nạn nhân trong vụ án là anh Hoàng Ngọc Trung, trú tại huyện Krông Anna.
Vào đêm ngày 10 tháng 6, Giang và Hiệp đến quán bar Liberty ở thành phố Buôn Ma Thuột để chơi.
Đến khoảng 23 giờ cùng ngày thì xảy ra mâu thuẫn, sau đó lao vào đánh nhau với Hoàng Ngọc Trung.
Hậu quả Trung bị Giang và Hiệp đánh đến tử vong, sau đó đến cơ quan công an đầu thú.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử lưu động và tuyên phạt tử hình.
Đối với bị cáo Nguyễn Mỹ, 48 tuổi, trú tại thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, từ tháng 8 năm 2021, do thiếu tiền tiêu xài nên Mỹ đã nhiều lần vận chuyển ma túy.
Cho một đối tượng tên là Cu Nhỏ, không rõ lai lịch.
Vào chiều ngày 9 tháng 12 năm 2021, như mọi lần, Mỹ điều khiển xe ô tô ra Quảng Trị nhận ma túy.
Đã được thống nhất.
Giao dịch từ trước. Khi vừa về đến nam hầm đường bộ Hải Vân.
Thì bị lực lượng bộ đội biên phòng bắt quả tang, thu giữ hơn 3 kg ma túy đá.
Đến thời điểm bị bắt giữ, Mỹ đã 3 lần vận chuyển chót lọt và nhận 25 triệu đồng tiền công.
Công an thành phố Rạch Giá phối hợp cùng với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Kiên Giang đã phát hiện hàng chục đối tượng thuê phòng sử dụng ma túy.
Kiểm tra tại.
Một khách sạn ở địa chỉ trên đường 3 tháng 2, Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Lực lượng chức năng phát hiện tại tầng 4 và tầng 5 của khách sạn có 63 đối tượng thuê 8 phòng.
Để sử dụng trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 6 bịch ma túy tổng hợp và một số dụng cụ sử dụng ma túy.
Tạm giữ gần 40 triệu đồng.
Qua kiểm tra nhanh, công an đã phát hiện 47 đối tượng đã dương tính với chất ma túy này.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lầu A Sánh, sinh năm một nghìn chín.
Hộ khẩu thường trú tại xã Sa Dung, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Đối tượng này có sẹo tròn 0,5 cm, cách 2 cm trên trước đầu lông mày trái.
Còn về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Công an huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lý Văn Hùng.
Sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại thôn Bắc Ngàn, xã Phú Linh, huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang.
Cao 1m65 và có nốt ruồi cách 1 cm trên trước mép phải.
Và đối tượng Tô Thị Thúy, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại xã Yên Định, huyện Bắc Mê, tỉnh Hà Giang.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Bắc Mê, tỉnh Hà Giang về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Vấn đề điều chỉnh những bất cập trong cộng điểm ưu tiên.
Qua đó thì nhằm khắc phục những khó khăn và bất hợp lý, tạo điều kiện thuận lợi tối đa cho thí sinh và các cơ sở đào tạo.
Cũng như hoàn thiện chính sách về tuyển sinh, bảo đảm khách quan, công bằng giữa các thí sinh và giữa các cơ sở đào tạo.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Còn bây giờ sẽ là một số thông tin thời tiết đáng chú ý.
Vâng, chị Hiền Minh, ngày hôm nay thì thời tiết có điều gì đáng lưu ý không ạ?
Vâng, thưa chị Dương Trang, thưa quý vị khán giả.
Thời tiết ngày hôm nay có những điểm đáng lưu ý đó là.
Trời vẫn rất là oi nóng, nhiệt độ thủ đô Hà Nội dự báo cao nhất là 36 độ.
Và độ ẩm vẫn duy trì ở mức từ 60% trở lên.
Do là đô thị lớn, nhiều đường nhựa bê tông và nhà kính nên không khí càng bức bối khó chịu.
Không riêng thủ đô Hà Nội mà nhiều nơi khác ở miền Bắc cũng duy trì thời tiết nắng oi vào ngày hôm nay.
Đặc biệt là Hòa Bình, Ninh Bình và Hải Dương, nhiệt độ cao là ở mức 35 cho tới 37 độ.
Vâng, đến tối và đêm nay thì miền Trung sẽ được giải nhiệt khi mà bước vào một đợt mưa lớn mới.
Tuy giúp làm mát bầu không khí nhưng mà mưa sau những chuỗi ngày nóng thì rất dễ kèm theo sấm sét, gió lốc, thậm chí là cả mưa đá.
Và còn tại Tây Nguyên và Nam Bộ thì sẽ có mưa mát sớm hơn, mưa bắt đầu xuất hiện vào khoảng chiều tối.
Quý vị lưu ý luôn mang theo bên mình vật dụng che mưa để thuận tiện hơn cho việc di chuyển.
Đó là đôi nét về tình hình thời tiết, ngay sau đây sẽ là các tin tức đáng chú ý vừa được chúng tôi cập nhật.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa tuyên phạt bị cáo Trần Thị Hồng, 36 tuổi, quê tại tỉnh Quảng Trị, 20 năm tù giam.
Nguyễn Văn Điện, 61 tuổi, quê ở tỉnh Nam Định, tù trung thân về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng vào các ngày 27 tháng 4 và 13 tháng 5 năm 2021, tại khu vực đường số 3, khu công nghiệp Biên Hòa 1.
Phường An Bình, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai. Điện đã ba lần giúp sức cho Hồng bán hai gói.
Ma túy tổng hợp có khối lượng 200 g với giá 64 triệu đồng cho người nghiện.
Vào ngày 14 tháng 5 năm 2021, Hồng tiếp tục đến khu công nghiệp Biên Hòa 1 đưa cho Điện một gói ma túy.
Khối lượng hơn 100 g ma túy tổng hợp để bán cho người nghiện thì bị lực lượng trinh sát phòng chống ma túy công an tỉnh Đồng Nai bắt giữ.
Khám xét phòng trọ của Hồng tại phường An Bình, lực lượng công an thu giữ thêm hơn 1,8 kg methamphetamine và gần 0,5 kg ketamin mà Hồng cất giấu.
Được biết Điện có hai tiền án về tội.
Mua bán trái phép chất ma túy.
Công an huyện An Lão, tỉnh Bình Định vừa bắt đối tượng truy nã Đinh Văn Hạnh, 36 tuổi, chú xã An Dũng, huyện An Lão.
Theo quyết định truy nã số 02 ngày 2 tháng 4 năm 2022 của cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện An Lão về tội trộm cắp tài sản.
Trước đó, đối tượng Hạnh đã đột nhập vào nhà ông Đinh Văn Quyền ở cùng địa phương, lấy trộm một chiếc cưa máy trị giá hơn 10 triệu đồng mang đi bán lấy tiền tiêu xài.
Sau khi gây án, Hạnh đã bỏ trốn khỏi địa phương cho đến nay thì bị bắt. Hiện công an huyện An Lão đang hoàn tất hồ sơ đề nghị truy tố theo quy định của pháp luật.
Hiếp dâm người dưới 16 tuổi, Lê Thành Trọng sinh năm 2006, cư trú ở ấp Hòa Phú 2, thị trấn An Châu, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam để xử lý theo quy định của pháp luật.
Theo thông tin từ cơ quan điều tra, qua mạng xã hội, Lê Thành Trọng có quen biết với một bé gái sinh năm 2009, cư trú ở xã Đa Phước, huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Khoảng tháng 2 đến tháng 5 năm 2022, Trọng và bé gái này nhiều lần hẹn gặp nhau tại nhà của một người bạn ở ấp Phước Quản, xã Đa Phước, huyện An Phú.
Tại đây giữa hai người đã hai lần quan hệ tình dục với nhau. Đến ngày mười tháng 5 năm 2022, nhận thấy dấu hiệu bất thường của con gái nên mẹ bé gái gặng hỏi.
Thì mới biết con gái mình bị xâm hại. Sau đó mẹ bé gái đã làm đơn tố cáo Trọng đến cơ quan công an. Tại cơ quan công an, Trọng đã khai nhận hành vi của mình.
Thời gian qua, tội phạm xâm hại tình dục trẻ em trên địa bàn Hà Nội, trong đó có thị xã Sơn Tây, đang có diễn biến phức tạp.
Các đối tượng xâm hại thường thực hiện các hành vi xâm hại nhóm trẻ em trong độ tuổi từ 11 đến dưới 16 tuổi.
Với sự vào cuộc quyết liệt, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Sơn Tây cũng đã khởi tố nhiều đối tượng tạo sức răn đe.
Bên cạnh đó cũng đẩy mạnh công tác tuyên truyền, ghi nhận của phóng viên thời sự.
Nam thanh niên này sau thời gian quen biết với bạn gái, hai bên nảy sinh tình cảm nên đã làm chuyện người lớn.
Chỉ khi bạn gái bỏ nhà ra đi, gia đình và nhà trường đã tới cơ quan công an trình báo.
Quá trình xác minh thông tin, lực lượng công an đã phát hiện bạn gái ở trọ cùng nam thanh niên này.
Sau khi đấu tranh làm rõ, nam thanh niên đã bị xử lý về hành vi hiếp dâm người dưới 16 tuổi.
Mới đầu là em quen với bạn ấy là qua mạng xã hội. Lúc đầu thì em không biết là sinh năm bao nhiêu.
Thấy bạn của bạn ấy bảo là 206 thì em nghĩ là 206.
Đến khoảng đầu tháng 5 này em mới biết là bạn ấy dưới 16 tuổi.
Trong thời gian yêu nhau thì em với bạn thì có quan hệ tình dục 3 lần và ba.
Lần đó là đều đi nhà nghỉ ạ.
Theo cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Sơn Tây, Hà Nội.
Số lượng các vụ án liên quan đến xâm hại tình dục trẻ em trong thời gian qua.
Đều có xu hướng tăng với diễn biến ngày càng phức tạp và hết sức khó lường của loại tội phạm này.
Từ năm 2020 đến nay, trên địa bàn thị xã Sơn Tây đã xảy ra hai vụ dâm ô.
Và 4 vụ giao cấu, khởi tố 7 đối tượng.
Tuy nhiên, công tác đấu tranh với tội phạm này vẫn có những khó khăn nhất định.
Tội phạm xâm hại tình dục trẻ em thì thường nạn nhân là các bé gái còn ít tuổi.
Nên là các cháu sau khi thứ nhất là các cháu ít tuổi thì cái việc mà khai báo.
Thứ nhất là để mà lấy chứng cứ của lời khai của các cháu thì cũng sẽ rất là kỳ công.
Cái thứ hai là có những cháu bé mà có thể nhận thức tốt.
Thế nhưng các cháu lại có cái tâm lý phòng bị vì sợ bố mẹ biết, sợ nhà trường biết, sợ bạn bè thầy cô biết.
Nên là khi khai báo là có những cái lời khai nó không trung thực.
Cái thứ ba đó là cái tội phạm mà xâm hại tình dục trẻ em thì cái chứng cứ vật chất nó cũng tương đối ít.
Thế nên là cơ quan điều tra để mà điều tra làm rõ, xử lý được cái loại tội phạm này.
Thì cũng rất là phải công phu, đã áp dụng đầy đủ và triệt để tất cả các biện pháp điều tra.
Để nâng cao nhận thức của người dân, đặc biệt đối với lứa tuổi thanh thiếu niên về cách nhận biết.
Cũng như phòng ngừa về tội phạm xâm hại tình dục trẻ em.
Thời gian qua, Công an thị xã Sơn Tây cũng đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Trước hết là phải nói đến vai trò trách nhiệm của gia đình và nhà trường.
Đó là gia đình, nhà trường phải nêu cao cái vai trò trách nhiệm của mình trong việc trông nom quản lý con em mình.
Và cái thứ hai đó là trang bị cho các con, các trẻ em và các cháu những cái kiến thức.
Những cái kỹ năng sống để tự bảo vệ được bản thân mình trước những cái nguy cơ bị xâm hại tình dục trẻ em.
Cái thứ hai nữa là đối với các cái chủ kinh doanh nhà nghỉ, khách sạn, nhà trọ.
Nói chung là những cái cơ sở lưu trú khi mà thực hiện cái việc kinh doanh này.
Thì trước hết là các chủ cơ sở nhà nghỉ này phải chấp hành nghiêm túc.
Triệt để những cái quy định về kinh doanh lưu trú.
Khi mà thấy có những cái biểu hiện nghi vấn thì phải báo cho cơ quan chức năng.
Kịp thời phối hợp để giải quyết.
Còn cái thứ ba nữa là đối với các cái cơ quan đoàn thể, chính quyền địa phương.
Phải làm thật tốt cái công tác tuyên truyền.
Những vụ xâm hại tình dục trẻ em đều để lại hậu quả nặng nề.
Không chỉ gây tổn thương về thể chất mà còn cả tâm lý.
Theo quy định của Bộ luật hình sự hiện hành.
Khung hình phạt đối với các tội xâm hại tình dục trẻ em rất nặng.
Tội hiếp dâm người dưới 16 tuổi có khung hình phạt nhẹ nhất là 7 năm.
Nặng nhất là chung thân hoặc tử hình.
Hội Phụ nữ Công an tỉnh An Giang vừa tổ chức lễ ra mắt chương trình.
Mẹ đỡ đầu, hỗ trợ chăm sóc và nuôi dưỡng trẻ mồ côi do tác động của dịch bệnh COVID-19.
Và trẻ mồ côi do nguyên nhân khác có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Tại các huyện Châu Phú, Châu Thành, Chợ Mới và thành phố Long Xuyên.
Đoàn công tác Hội Phụ nữ Công an tỉnh đã đến thăm, trao quà gồm sách giáo khoa.
Tập, cặp và tiền mặt cho năm cháu mồ côi cha hoặc mẹ trong đợt dịch.
tại các huyện châu phú châu thành chợ mới và thành phố long xuyên
đoàn công tác hội phụ nữ công an tỉnh đã đến thăm trao quà gồm sách giáo khoa

Và đòi hỏi cần phải được chuẩn hóa. Từng bị bạo lực học đường khi bị các bạn đánh, lo sợ em học sinh này không dám đến trường.
Sau khi đến phòng tham vấn tâm lý học đường, được các thầy cô chia sẻ.
Em đã bớt đi, điều chỉnh được cảm xúc, vượt qua lo sợ.
Kiểu khi mà mình bị một cái vấn đề gì đấy thì con khuyên mọi người là.
Nên nói sớm hơn, nên nói sớm nhất có thể, đừng để cái vấn đề mà nó kiểu.
Càng lâu ngày thì nó sẽ càng tích tụ lên và kiểu nó càng khó giải quyết hơn ấy ạ.
Thì con lúc ấy con nói với cả bố, nói với cả mẹ, nói với cả thầy cô.
Con được mọi người kiểu chỉ cho, giúp đỡ và đến bây giờ thì con có thể học tập.
Và vui vẻ bình thường thôi ạ.
Mới đi vào hoạt động nhưng phòng tham vấn của trường Trung học cơ sở Ngô Sĩ Liên.
Nhận được sự hưởng ứng của nhiều học sinh.
Được vận hành theo tiêu chuẩn 3C là chuyên môn, chuyên nghiệp và chuyên trách.
Ngoài việc tư vấn, mô hình tham vấn này còn giúp nhận diện những vấn đề tâm lý.
Mà học sinh gặp phải.
Những phòng tư vấn được chuẩn hóa là mục tiêu đề ra của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Để triển khai ở nhiều trường học.
Tư vấn tâm lý học đường rõ ràng đóng vai trò quan trọng.
Tuy nhiên, thực tế nhiều trường học hiện nay, phòng tham vấn tâm lý vẫn chưa có.
Nếu có, chưa được chuẩn hóa, thiếu cả cơ sở vật chất lẫn giáo viên.
Theo số liệu thống kê của Bộ Giáo dục và Đào tạo, tính riêng ở Hà Nội.
Chỉ có hơn 20 trên tổng số hơn 200 trường trung học có hoạt động tham vấn học đường khá bài bản.
Bộ Giáo dục Đào tạo phối hợp cùng với Bộ Nội vụ rồi cùng với Ủy ban nhân dân các địa phương.
Làm sao đấy mà giải quyết cái vấn đề về các cái nội dung hướng tới các hoạt động tư vấn tâm lý trường học.
Phải được chuyên nghiệp hóa dần trong nhà trường.
Vấn đề này thì Bộ tiếp tục sẽ phối hợp Bộ Nội vụ để làm sao đấy mà tạo cái cơ chế.
Rồi là cái nhân sự trong nhà trường để tiến tới chuyên nghiệp hóa hoạt động tư vấn tâm lý.
Trong trường học nó tốt hơn.
Tâm lý học đường vẫn đang là mảng trống cần được chuyên nghiệp hóa. Tận dụng thời gian nghỉ hè.
Các trường học đang nỗ lực chuẩn hóa công tác tư vấn tâm lý học đường.
Sẵn sàng đáp ứng nhu cầu của học sinh trong năm học mới.